Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, hiện có 6.580 doanh nghiệp thực hiện hoàn thuế giá trị gia tăng.
Bằng phương thức điện tử. Cơ quan thuế đã tiếp nhận hơn 13.700 hồ sơ với tổng số tiền hơn 57.400 tỷ đồng.
Dịch vụ hoàn thuế điện tử được Tổng cục Thuế triển khai từ ngày 4 tháng 8 năm 2017, sau hơn 3 năm.
Triển khai, hệ thống hoàn thuế điện tử đã mở rộng cung cấp dịch vụ cho người nộp thuế tại 63 tỉnh.
Thành phố. Tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 19 tháng 7 năm 2020, tổng số doanh nghiệp tham
Gia hoàn thuế điện tử là 6.580 trên tổng số 6.834 doanh nghiệp được hoàn thuế. Số hồ sơ tiếp nhận là 13.
Hồ sơ trên tổng số 14.088 hồ sơ, với tổng số tiền đã giải quyết hoàn thuế là hơn 57.422 tỷ đồng.
Cùng với việc giải quyết hoàn thuế bằng phương thức điện tử, Tổng cục Thuế cũng đã thí điểm triển khai.
Hóa đơn điện tử.
Có mã xác nhận của cơ quan thuế tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng.